Với mong muốn tạo ra một không gian làm việc linh hoạt cho sinh viên khởi nghiệp.
Mới đây, Đại học Quốc gia Tp Hcm đã khánh thành Trung tâm ươm tạo doanh nghiệp đổi mới sáng tạo.
Trung tâm được hình thành nhằm ươm tạo các doanh nghiệp đổi mới sáng tạo của sinh viên.
Đồng thời kiến tạo không gian đào tạo, tư vấn, chia sẻ về công nghệ và khởi nghiệp cho sinh viên.
Giảng viên, cán bộ nhân viên nghiên cứu trong và ngoài Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Và cộng đồng khởi nghiệp trong khu vực.
Tại đây có các dịch vụ để hình thành và phát triển doanh nghiệp khởi nghiệp với nhiều không gian tiện ích.
Như phòng họp, phòng làm việc, phòng hội thảo, phòng tổ chức sự kiện, phòng đào tạo, v v.
Đây là một phần quan trọng trong việc triển khai xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp công nghệ kết nối toàn cầu.
Tập trung chủ yếu vào các hoạt động phát triển nguồn lực về trí tuệ nhân tạo.
Yếu tố cốt lõi trong nền công nghiệp 4.